Tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ tổng kết cuộc thi tìm hiểu về thân thế sự nghiệp cách mạng của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Và triển lãm những bài thi xuất sắc nhân dịp kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Ngày bảy tháng 4 năm 1907, mùng 7 tháng 4 năm 2000.
Cuộc thi do tỉnh đoàn phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo phát động.
Đã nhận được sự quan tâm sâu sắc của đoàn viên thanh niên trong và ngoài tỉnh.
Thể hiện tình cảm kính yêu, tự hào của thế hệ trẻ đối với nhà lãnh đạo kiệt xuất của cách mạng Việt Nam.
Người con trung hiếu của quê hương Quảng Trị anh hùng.
Để cuộc thi được hưởng ứng rộng rãi, ban tổ chức đã chỉ đạo các cấp bộ đoàn tuyên truyền.
Triển khai cuộc thi đến đông đảo đoàn viên, thanh niên và các tầng lớp nhân dân.
Từ đó tạo sự lan tỏa sâu rộng, tăng cường hiệu ứng xã hội của cuộc thi đối với tuổi trẻ và xã hội.
Sau 4 tháng triển khai, ban tổ chức đã nhận được nhiều bài thi được đầu tư công phu về nội dung.
Hệ thống tư liệu phong phú và hình thức trình bày đẹp, sáng tạo.
Nội dung thể hiện những am hiểu sâu sắc và tình cảm kính yêu của tuổi trẻ đối với Tổng Bí thư Lê Duẩn. Đối tượng dự thi cũng rất là phong phú, từ thiếu nhi cho đến người dân. Thí sinh nhỏ tuổi nhất là sinh năm 2007 và thí sinh lớn tuổi nhất là sinh năm 1964. Ngoài cái cuộc thi thì các cấp bộ đoàn cũng đồng hành tổ chức nhiều những hoạt động nội dung phong phú để bổ trợ cho cuộc thi, như tổ chức cho đoàn viên thanh niên xem phim tư liệu về Tổng.
Bí thư Lê Duẩn, hành hương về nguồn, sinh hoạt truyền thống, rồi tổ chức các hội thi sân khấu hóa hùng biện cũng như tổ chức rung chuông vàng trong đối tượng của thiếu nhi. Có thể nói các hoạt động đã diễn ra hết sức sôi nổi và phong phú. Ban tổ chức đã trao giải cho 30 cá nhân có bài thi xuất sắc nhất.
Trong đó có 3 giải nhì, 6 giải ba và 20 giải khuyến khích.
Ban tổ chức đã biểu dương 10 tập thể có thành tích xuất sắc trong chỉ đạo, triển khai cuộc thi.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tặng bằng khen cho 10 cá nhân và 3 tập thể có thành tích xuất sắc trong hưởng ứng tham gia cuộc thi. Qua cuộc thi.
Thì bản thân tôi cũng như các bạn trẻ thì rút ra được rất nhiều là ý nghĩa giáo dục cho chúng tôi là truyền thống tốt đẹp.
Yêu nước, yêu con người và tự hào hơn về người con ưu tú trên quê hương Quảng Trị, đó là đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Cuộc thi tìm hiểu về thân thế sự nghiệp cách mạng của Tổng Bí thư Lê Duẩn là dịp để mỗi cán bộ.
Đoàn viên thanh niên và nhân dân tìm hiểu rõ hơn về cuộc đời, thân thế và sự nghiệp cách mạng của đồng chí.
Lê Duẩn, tấm gương người sáng của người chiến sĩ cộng sản kiên cường, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng và dân tộc.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người con trung hiếu của quê hương Quảng Trị anh hùng.
Qua đó bồi đắp lý tưởng cách mạng, tình yêu quê hương đất nước, tiếp nối và phát huy truyền thống cách mạng.
Xây dựng quê hương Quảng Trị ngày càng giàu mạnh và phát triển.